Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa của thành phố Hà Nội vừa tổ chức diễn đàn xúc tiến thương mại.
Liên kết hợp tác cùng phát triển nhằm góp phần tạo môi trường kết nối các doanh nghiệp trên địa bàn thủ đô.
Có thể nói trong thời kỳ kinh tế ngày càng biến động, việc liên kết doanh nghiệp cùng phát triển.
Đang được các đơn vị kinh tế áp dụng như một giải pháp để cùng nhau bước qua thời kỳ khó khăn.
Với quan điểm phát triển bền vững, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội.
Đã và đang xây dựng cải tiến hiệp hội thành mái nhà chung của doanh nghiệp.
Ở đó các doanh nghiệp được bảo đảm về lợi ích, được kết hợp hài hòa giữa các hoạt động sản xuất.
Văn hóa, thể thao, văn nghệ, được bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp trước pháp luật.
Thông qua chương trình, Hiệp hội mong muốn các doanh nghiệp tìm kiếm được các cơ hội hợp tác lẫn nhau.
Thúc đẩy các mối quan hệ trong doanh nghiệp hội viên hiệp hội.